Thời gian qua, nhiều tiểu thương tại Trung tâm Thương mại Dịch vụ An Đông, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh liên tục khiếu nại về những khuất tất trong công tác quản lý, điều hành và tổ chức ký kết hợp đồng sử dụng điểm kinh doanh trái pháp luật của Ban Quản lý Trung tâm Thương mại Dịch vụ An Đông.
Cho đến nay, vụ việc khiếu nại vẫn chưa được giải quyết thấu đáo, khiến việc kinh doanh trì trệ, làm ảnh hưởng nhiều đến quyền lợi tiểu thương và giảm khả năng cạnh tranh, phát triển của một trong những chợ truyền thống lớn nhất thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyên nhân dẫn đến khiếu nại, từ khi Ban Quản lý Trung tâm Thương mại Dịch vụ An Đông triển khai cho tiểu thương ký kết hợp đồng sử dụng điểm kinh doanh có thời hạn 10 năm, bắt đầu từ ngày 1 tháng 8 năm 2019 đến ngày 31 tháng 7 năm 2029, tiểu thương cho rằng hợp đồng không đủ căn cứ pháp lý và chứa đựng nhiều điều khoản gây bất lợi cho tiểu thương. Trong đó không xác lập rõ quyền sở hữu hay quyền sử dụng lâu dài đối với quầy sạp, kiosk của tiểu thương.
Trước khi chợ An Đông này được xây dựng lại.

Bằng cái quyền khiếu nại tố cáo theo quy định của pháp luật để khiếu nại, để họ bảo vệ quyền lợi của họ cũng là có căn cứ.
Trước những khúc mắc chưa được làm rõ nên đến nay mới chỉ có khoảng 40% trong 2.300 tiểu thương kinh doanh.
Tại Trung tâm Thương mại Dịch vụ An Đông đồng ý ký hợp đồng sử dụng điểm kinh doanh mới.
Truyền hình Nhân dân sẽ tiếp tục tìm hiểu và thông tin đến quý khán giả những điểm còn vướng mắc.
Trong quản lý kinh doanh chợ truyền thống, dẫn đến khiếu nại kéo dài giữa tiểu thương.
Và Ban Quản lý Trung tâm Thương mại Dịch vụ An Đông trong các bản tin thời sự tiếp theo.